Công việc. Cái tính thực thi ở Việt Nam ấy thì nó không chỉ phụ thuộc vào mỗi người dân.
Mà nó còn phụ thuộc vào ngay cả người tham gia dự án, cái người mà các cán bộ quản lý ấy.
Thì tôi nghĩ rằng nếu như để tăng hiệu quả thì cần phải tăng cái tính trách nhiệm của chính cái đơn vị quản lý.
Thì mới là cái mà mang hiệu quả.
Còn loay hoay chúng ta tính theo hộ hay chúng ta tính theo đầu người hay chúng ta tính theo khối lượng.
Thì đây vẫn là bài toán loay hoay thôi.
Chị Thoa, một trong số 22 thành viên trong đội thu gom rác phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cho rằng việc thu phí rác theo cân sẽ cản trở công việc vốn đã rất vất vả của chị.
Có thể kéo dài tan làm từ 3 cho đến 4 lần.
Bây giờ mà đi một chị em đã đi làm cả ngày vất vả mà lại đi theo mang theo cái cân nữa.
Thì ví dụ như bọn chị gõ.
Một ngõ hàng trăm hộ dân mà phải cân cho hàng trăm hộ dân thì nói thật rất mất thời gian.
Thực tế, việc thu phí rác thải theo cân đã được thực hiện ở nhiều nước tiên tiến và đem lại kết quả tích cực.
Nhưng khi mang về Việt Nam thực hiện lại là vấn đề khác.
Khi mà đại bộ phận đa số người dân không phân loại rác, chỉ riêng việc đổ rác đúng nơi quy định còn khó kiểm soát.
Thì việc từ người dân cho đến giới chuyên môn và những người đã và đang ngày ngày tham gia vào công tác dọn vệ sinh môi trường.
Đặt nghi vấn là điều.